Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Y tế, trong ngày 30 tháng 7, Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quang Tuấn, Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp tục dẫn đoàn cán bộ chuyên gia khảo sát Bệnh viện Dã chiến số 16, quận 7, Thành phố Hồ Chí Minh.
Lộ trình đưa chuyên gia, máy móc, trang thiết bị từ miền Bắc vào phụ thuộc vào số bệnh nhân.
Trước mắt sẽ có 3 bước, bước 1 đưa 100 giường bệnh nặng vào hoạt động ngay trong tuần sau, bước 2 sẽ nâng lên 300, rồi bước 3 là 500 giường trên mức độ yêu cầu của khí nén.
Và máy hút đang khẩn trương được hoàn thiện để chăm sóc bệnh nhân thở máy đòi hỏi kỹ năng cao là các bác sĩ điều dưỡng Bệnh viện Bạch Mai điều trị.
Đối với hơn 2.000 giường bệnh thường, triệu chứng nhẹ thì bác sĩ ở các bệnh viện khác sẽ cùng nhân viên y tế Bệnh viện Bạch Mai điều trị được.
Hy vọng sự tăng cường chuyên gia hợp tác giữa các bác sĩ hàng đầu từ Bệnh viện Bạch Mai vào sẽ giúp nhiều bệnh nhân COVID-19 nguy kịch sớm được hồi sinh.